Tết ở các hòn đảo trên quần đảo Trường Sa dường như đến sớm hơn so với đất liền.
Ngay khi những con tàu hải quân vượt ngàn sóng gió mang theo những phần quà Tết.
Những tình cảm đầm ấm của người dân đất liền đến với quân dân nơi đầu sóng ngọn gió của Tổ quốc.
Quân cảng Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa những ngày giáp Tết nhộn nhịp tấp nập hơn bao giờ hết.
Bởi những chuyến ô tô tải từ mọi miền Tổ quốc khẩn trương vận chuyển hàng hóa đưa lên tàu.
Những thùng quà, bó hàng hóa, hương vị Tết mà đồng bào mọi miền Tổ quốc gửi gắm tới quân và dân.
Đang thực hiện nhiệm vụ và sinh sống trên quần đảo Trường Sa.
Quà Tết được gửi đến quần đảo Trường Sa năm nay không chỉ có các loại nhu yếu phẩm thiết yếu.
thực phẩm khô, rau củ quả mà còn có gạo nếp, đậu xanh, lá rong, lợn, gà.
Để các đơn vị sửa soạn mâm cỗ Tết đầy đủ, ấm áp và thấm đượm tình cảm hậu phương tiền tuyến.
Như tất cả những anh em.
Trong bộ đội trong vùng 4 thôi. Khi nhận cái nhiệm vụ là đã xác định tư tưởng.
Tết hay là tháng 7 thì cũng vậy thôi, đều gọi là yên tâm và thoải mái ra nhận nhiệm vụ ở ngoài Trường Sa.
Lần thứ tư mà tôi được đón Tết tại đảo, đây là vừa là vinh dự, vừa là trách nhiệm.
Nhưng cũng mang lại cho tôi rất nhiều những cảm xúc rất là sâu sắc.
Vì là mỗi một lần chúng tôi đón Tết ở đảo, mỗi một đảo khác nhau thì đều có những đặc thù khác nhau.
Nhưng chúng tôi cảm nhận được.
Đảo đó là cái không khí chan hòa giữa tình cảm giữa cán bộ với chiến sĩ luôn luôn gắn kết.
Có những sự chia sẻ, có những sự đùm bọc.
Và hơn thế nữa thì chúng tôi được đón nhận rất nhiều tình cảm của các cơ quan dân chính Đảng.
Và toàn thể nhân dân và đặc biệt là những người thân từ đất liền gửi ra.
Tết ở đảo không thể thiếu bánh chưng, món ăn đặc biệt được gói bởi lá bảng vuông.
Các chiến sĩ hái lá cây bàng vuông trên đảo, kết hợp cùng với lá rong được gửi ra từ đất liền để gói bánh chưng.
Ai cũng háo hức muốn được tự tay mình gói chiếc bánh đặc biệt này.
Trong không khí vui tươi, chào đón mùa xuân, các đơn vị tổ chức mổ lợn.
Trang trí bàn thờ Bác Hồ bằng những cây mai, chậu quất.
Cảm giác gói bánh chưng tại đảo thì thật sự là rất là vui ạ.
Và bên cạnh đấy thì có cái sự về tinh thần đồng chí đồng đội.
Thì mỗi đồng chí đồng đội thì có thể tham gia gói bánh.
Những đồng chí mà còn chưa biết gói bánh thì có thể là mình học hỏi thêm.
Năm 2017, cán bộ chiến sĩ quần đảo Trường Sa đã hoàn thành tốt nhiệm vụ huấn luyện.
Trực, tuần tra, sẵn sàng chiến đấu, thực hiện tốt công tác dân vận, nghĩa tình đồng đội, quân dân.
Cấp thuốc, khám chữa bệnh và cấp nước ngọt cho hàng trăm ngư dân đánh bắt hải sản.
Và cứu chữa thành công cho hàng trăm ngư dân gặp nạn trên biển.
Mặc dù chịu thiệt hại nặng nề từ cơn bão số 15 và cơn bão số 16.
Nhưng cán bộ, chiến sĩ trên đảo đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, chủ động phương án khắc phục kịp thời.
Nhiệm vụ ở quần đảo Trường Sa thì em rất vinh dự.
Khi được làm một người con của Côn Đảo và của Tổ quốc.
Em quyết tâm bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo.
Lúc nào cũng luôn giữ chắc tay súng, sẵn sàng chiến đấu và làm theo tấm gương của Bác Hồ.
Mùa xuân đã về trên quần đảo Trường Sa theo những con tàu ra đảo.
Những tấn hàng đã và đang lần lượt chuyển lên các đảo để quân và dân huyện Trường Sa chuẩn bị Tết.
Nơi hải đảo xa xôi, những người lính gửi theo những cánh sóng, những chuyến tàu trở về đất liền.
Lời hứa chắc tay súng, vững niềm tin, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.